Sáng ngày 26 tháng 3, Hội Liên hiệp Hữu nghị tỉnh Bến Tre phối hợp với tổ chức Asia Cultural Exchange Foundation Hàn Quốc.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Bến Tre đã long trọng tổ chức lễ khánh thành làng hữu nghị Việt Hàn.
Tại ấp 3 xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Làng hữu nghị Việt Hàn khởi công xây dựng từ ngày 10 tháng 1 năm 2019.
Công trình có quy mô diện tích 3.125 m hai với tổng mức đầu tư 5,78 tỷ đồng.
Gồm xây dựng hạ tầng kỹ thuật 4,22 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách thành phố Bến Tre.
Xây dựng 24 căn nhà tình thương với kinh phí 1,56 tỷ đồng.
Trong đó kinh phí xây dựng 24 căn nhà tình thương do tổ chức của Hàn Quốc tài trợ 1,2 tỷ đồng.
Tương đương 50 triệu đồng một căn, ngân sách nhà nước và xã hội hóa 360 triệu đồng.
Việc đưa vào sử dụng công trình làng hữu nghị Việt Hàn góp phần thắt chặt.
Mối quan hệ đoàn kết hữu nghị Việt Nam và Hàn Quốc, giúp đỡ các hộ gia đình có công.
Hộ nghèo, hộ khó khăn về nhà ở an cư, ổn định cuộc sống.
Góp phần thực hiện chủ trương xóa nhà tạm bợ trên địa bàn thành phố Bến Tre.